Rạng sáng nay tại Vịnh Mân Quang thuộc địa bàn phường Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Đã xảy ra vụ cháy khiến 3 tàu cá bị hư hại.
Vào khoảng 2 giờ 15 phút, tại hiện trường có 3 tàu cá đang bốc cháy.
Nhận được thông tin, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng.
Và công an quận Sơn Trà đã nhanh chóng điều động 6 xe chuyên dụng cùng cano và hàng chục cán bộ chiến sĩ tới hiện trường.
Các lực lượng đã tổ chức lai dắt tàu ra cách xa nhau để tránh cháy lan.
Đồng thời dùng cano để tiếp cận tàu bị cháy ở phía xa, sử dụng vòi rồng để phun nước dập lửa.
Đến khoảng 4 giờ sáng, vụ cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Rất may không có thiệt hại về người, nhưng vụ cháy đã thiêu dụi một tàu cá, hai tàu còn lại bị cháy phần cabin.
Hiện lực lượng chức năng đang tổ chức khám nghiệm để điều tra nguyên nhân.